Thông tin cập nhật về diễn biến cơn bão số 11. Hồi 7 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 118 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 630 km về phía Đông Đông Bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 tới 20 km và còn mạnh lên. Đến 7 giờ ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 114,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 380 km về phía Đông Bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15. Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7 đến cấp 9, sau tăng lên cấp 10 đến 12, giật cấp 15, biển động dữ dội. Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc từ vĩ tuyến 14 độ Vĩ Bắc.